Trận động đất có độ lớn 5,6 độ Richter xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 11 ở vùng Cianjur thuộc tỉnh Tây Java của Indonesia đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Tính tới thời điểm hiện tại, số người thiệt mạng đã lên tới 162 người, trong khi hàng trăm người khác bị thương.
Công tác cứu hộ cứu nạn tại địa phương gặp thiên tai đang diễn ra hết sức khẩn trương.
Indonesia đã thành lập 47 trung tâm cứu trợ khẩn cấp, cung cấp thực phẩm và thuốc men cho các nạn nhân trong trận động đất xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại tỉnh Tây Java, cách thủ đô Jakarta khoảng 75 km.
Cơ quan giảm nhẹ thiên tai của Indonesia xác nhận 162 người đã thiệt mạng, còn 25 người mất tích được xác định bị chôn vùi trong các đống đổ nát của tòa nhà bị sập, cùng khoảng 700 người bị thương.
Hơn 5.000 người hiện đang tạm trú trong các lều bạt.
Trận động đất đã phá hủy hơn 2.000 ngôi nhà.
Tòa nhà cao tầng cùng nhiều công trình hạ tầng khác tại địa phương.
Trong khi đó, Indonesia tiếp tục hứng chịu một trận động đất mới vào tối ngày 21 tháng 11.
Theo cơ quan khí tượng, khí hậu và địa vật lý Indonesia, trận động đất này có độ lớn 6,8 độ Richter ở tỉnh Bengkulu, miền Tây Indonesia.